Thảo. Để hội thảo thành công, đồng chí Thứ trưởng lưu ý 12 chuyên đề của hội thảo được trình bày đầy đủ về hành lang pháp lý, chuẩn mực thông lệ quốc tế, cơ hội, thách thức cũng như các chủ trương của Đảng, pháp luật của nhà nước, quy định các cơ quan chuyên môn về quyền con người trên không gian mạng. Do đó, các báo cáo viên cần truyền đạt một cách trách nhiệm, sáng tạo để người nghe dễ tiếp thu. Bên cạnh đó, các đại biểu phải nghiêm túc tiếp thu, nắm vững những kiến thức, quy định mới để áp dụng đúng quy định của pháp luật, mang lại hiệu quả cao trong công tác chuyên môn, nhất là đối với lực lượng công an nhân dân. Còn vào chiều nay tại Hà Nội, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Bộ Công an tổ chức hội nghị sơ kết công tác cảnh vệ 6 tháng đầu năm 2020. Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị. 6 tháng đầu năm, Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đã bảo vệ tuyệt đối an toàn hoạt động của các đồng chí lãnh đạo cấp cao Đảng, Nhà nước.
Các sự kiện đặc biệt quan trọng và các đoàn khách quốc tế đến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, đơn vị đã chủ động linh hoạt chuyển từ bảo vệ trực tiếp sang bảo vệ trực tuyến.
Tăng cường tuần tra canh gác, bảo vệ an toàn các khu vực mục tiêu trọng yếu và phối hợp xử lý các vụ việc phức tạp liên quan đến công tác cảnh vệ.
Góp phần giữ vững an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Ghi nhận, biểu dương và chúc mừng những thành tích tập thể cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ đạt được trong 6 tháng đầu năm.
Thứ trưởng Lê Tấn Tới nhấn mạnh, 6 tháng cuối năm, lực lượng cảnh vệ cần quyết tâm, quyết liệt thực hiện, hoàn thành xuất sắc những nhiệm vụ kế hoạch đã đề ra.
Quán triệt nghiêm túc ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ và kết luận của Bộ trưởng Bộ Công an tại hội nghị sơ kết công tác công an 6 tháng đầu năm.
Chủ động nắm chắc diễn biến tình hình, kịp thời tham mưu lãnh đạo bộ trong lãnh đạo chỉ đạo công tác cảnh vệ.
Tổ chức thành công Đại hội đại biểu Đảng bộ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ nhiệm kỳ 2020-2025, đảm bảo tiến độ hiệu quả thực hiện các dự án trọng điểm.
Nâng cấp, mua sắm, sử dụng hiệu quả các trang thiết bị, vũ khí, phương tiện nghiệp vụ chuyên dùng, đặc thù hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác cảnh vệ.
Bên cạnh đó tích cực củng cố mở rộng quan hệ quốc tế, tăng cường quan hệ với các cục chuyên môn, công an các đơn vị địa phương trong lĩnh vực công tác cảnh vệ.
Cùng ngày, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Tấn Tới đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Bổ nhiệm Thượng tá Đỗ Xuân Tiệp giữ chức vụ Phó Tư lệnh Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Bộ Công an.
Cũng trong chiều nay, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ tại Công an tỉnh Hà Nam.
Tại buổi lễ, đồng chí Thứ trưởng Lê Tấn Tới đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động bổ nhiệm Đại tá Nguyễn Quốc Hùng, Phó Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam và thông báo quyết định điều động Đại tá Nguyễn Văn Trung, Giám đốc Công an tỉnh Hà Nam đến nhận công tác và giữ chức vụ Cục trưởng Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an.
Tại buổi lễ, đồng chí Thứ trưởng Lê Tấn Tới đã chúc mừng Đại tá Nguyễn Quốc Hùng, Đại tá Nguyễn Văn Trung vinh dự được Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an tin tưởng giao nhiệm vụ mới.
Đồng thời ghi nhận những công lao đóng góp, thành tích đã đạt được của hai đồng chí trên các cương vị công tác.
Thứ trưởng Lê Tấn Tới nêu rõ, việc điều động bổ nhiệm các đồng chí trên cương vị công tác mới vừa là vinh dự lớn nhưng cũng là trách nhiệm rất nặng nề.
Thể hiện sự phấn đấu trưởng thành của cá nhân mỗi đồng chí và mong muốn hai đồng chí phát huy những ưu điểm, thành tích đã đạt được.
Tiếp tục rèn luyện phẩm chất đạo đức, phấn đấu hoàn thành xuất sắc các mặt công tác.